Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ Tư ngày 20 tháng 12 sẽ có những nội dung chính sau đây. Các hoạt động của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit tại Việt Nam. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu phải coi hội nhập kinh tế quốc tế là động lực để cải cách kinh tế. Trong phần tin quốc tế,

Kiên trì chủ trương hội nhập toàn diện với trọng tâm là hội nhập kinh tế quốc tế. Trong bối cảnh tình.

sau đây là thông tin về cơn bão số mười năm
do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh ở huyền trân đã có gió mạnh cấp tám giật cấp mười
vào hồi mười sáu h chiều nay vị trí tâm bão ở vào khoảng bảy bốn độ vb
một trăm mười hai độ k cách đảo trường sa lớn thuộc quần đảo trường sa khoảng một trăm bốn mươi km về phía nam

giật cấp 10. Vào hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,4 độ Vĩ Bắc, 112 độ Kinh Đông, cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 140 km về phía nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 16 h ngày 21 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 6,4 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông.
Cách Côn Đảo khoảng 310 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 6, 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vị tuyến 5,0 đến 10,0 độ vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 107,0 độ kinh đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp ba.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 km.
Trong 48 đến 60 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 20 km và suy yếu dần.
Thưa quý vị, trong hai ngày 19 và 20 tháng 12, do ảnh hưởng của bão số 15 vào Biển Đông kết hợp với gió mùa đông bắc thổi mạnh.
Đã gây ra thiệt hại về nhà cửa và tài sản của người dân nhiều địa phương.
Tỉnh Bình Thuận.
Trên vùng biển Phú Quý có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao 3 đến 4 mét.
Có 70 cơ sở và hộ gia đình với 1.073 lồng bè nuôi hải sản.
Tại khu vực Lạch Dù, thôn Triều Dương, xã Tam Thanh, huyện Phú Quý bị ảnh hưởng.
Thống kê ban đầu có 16 hộ bị ảnh hưởng cá nuôi thoát ra ngoài, hư hại về lồng bè.
Ba hộ có lồng bè trôi giạt vào bờ hư hỏng hoàn toàn, ước thiệt hại khoảng 2,1 tỷ đồng.
Cùng với đó, do sóng to và triều cường đã làm sạt lở 12 mét bờ kè ở xã Long Hải.
Và 30 mét bờ biển ở xã Ngũ Phụng bị xâm thực.
Tại thành phố Phan Thiết, gió mạnh kết hợp triều cường dâng cao, biển xâm thực gây thiệt hại.
Về tài sản của người dân thôn Tiến Đức, xã Tiến Thành.
Theo thống kê, có 11 căn nhà bị sập hoàn toàn, hơn 1.000 mét bờ biển bị sạt lở.
Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết đã chỉ đạo chính quyền xã Tiến Thành và các cơ quan chức năng.
Nhanh chóng triển khai các biện pháp hỗ trợ ban đầu cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Đồng thời tích cực hỗ trợ các hộ dân gia cố các căn nhà có nguy cơ bị đổ để đảm bảo an toàn tính mạng.
Thưa quý vị, sau khi chính quyền chức năng đã thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp.
Trong vài tháng qua, tình trạng chặt phá rừng tại vườn quốc gia Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn đã tạm lắng.
Thế nhưng những ngày gần đây tại khu vực này, việc chặt phá rừng, đặc biệt là khai thác cây gỗ nghiến.
Lại tiếp tục tái diễn.
Có cây tuổi đời đã vài trăm năm nhưng vẫn bị đốn hạ, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cây gỗ nghiến này được tổ tuần tra hạt kiểm lâm vườn quốc gia Ba Bể phát hiện vào ngày 14 tháng 12 năm 2015.
Có đường kính khoảng 1 mét bị chặt hạ.
Vị trí được xác định tại khoảnh 4 tiểu khu 71, tên gọi của người dân địa phương là khu vực Lùng Chuông.
Thuộc phân khu bảo vệ nghiêm ngặt của vườn quốc gia Ba Bể.
Tổng khối lượng gỗ bị chặt hạ lên đến gần 10,4 mét khối.
Phần cành cũng đã bị lâm tặc xẻ thành từng khúc nhỏ.
Điều đáng nói, cây nghiến này bị các đối tượng lâm tặc chặt hạ ngay gần mặt hồ Ba Bể.
Vị trí này mỗi ngày có hàng trăm lượt xuồng chở khách tham quan du lịch đi qua đây.
Đây là cây nghiến mới nhất bị chặt hạ ở trong vườn quốc gia Ba Bể.
Như quý vị có thể thấy là những cái chiếc lá của cây nghiến này thì vẫn còn xanh.
Và cái vị trí từ cái lòng hồ Ba Bể cho đến đây thì nó cũng chỉ cỡ chừng khoảng 50 mét.
Điều này càng chứng tỏ là cái sự tinh vi và sự táo tợn của các đối tượng lâm tặc ở đây.
Cây gỗ này bị đốn hạ trong khi lực lượng kiểm lâm không hề hay biết.
Cho tới khi có nguồn tin báo của người dân địa phương.
Trên thân và gốc cây cũng chưa được đánh số thứ tự hay ngày tháng năm theo quy định.
Phóng viên đã liên lạc với ông Bùi Văn Quang, quyền giám đốc vườn quốc gia Ba Bể.
Về thực trạng rừng trong vườn quốc gia hiện nay.
Tuy nhiên, ông Quang khẳng định rừng vẫn giữ ổn định từ tháng 7 năm 2017 cho đến nay.
Cái công tác bảo vệ rừng hiện nay như nào anh? Được thực hiện như nào ạ?
Công tác bảo vệ rừng thì vẫn thường xuyên thôi.
Tức là rừng bây giờ vẫn ổn chứ đúng không anh? Rừng từ.
Từ tháng 7 đến giờ là ổn.
À, thời điểm này vẫn không có cây nào bị chặt đúng không ạ?
Tức là vẫn giữ bình thường gì.
Anh? Vẫn giữ ổn từ tháng 7 đến giờ.
À, dạ vâng. Tháng 7 giờ.
Tính riêng từ đầu năm 2017 đến nay, đã có khoảng 30 cây gỗ nghiến bị chặt hạ.
Tổng số gỗ bị chặt hạ lên đến gần 250 mét khối.
Theo báo cáo của Vườn Quốc gia Ba Bể.
Số vụ chặt phá rừng tại vườn năm sau.
Luôn cao hơn năm trước.
Điều này rất đáng quan ngại.
Nếu không có những biện pháp quyết liệt nhằm bảo vệ rừng.
Một điểm chung nhất của các vụ phá rừng gần đây tại Bắc Kạn.
Đó là mỗi khi cây nghiến nào bị hạ xuống.
Thì lực lượng đầu tiên phát hiện ra.
Chính là người dân chứ không phải là các cơ quan chức năng.
Hay là kiểm lâm vườn quốc gia Ba Bể.
Mặc dù biết thì diện tích tại vườn quốc gia.
Hiện nay là khá bao la và rộng lớn.
Và cái lực lượng kiểm lâm thì cũng khá là mỏng.
Nhưng mà tuy nhiên thì với những cái biện pháp.
Của tỉnh Bắc Kạn từ đầu năm đến nay.
Để ngăn chặn tình trạng phá rừng.
Thì dường như là vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Bởi tình trạng phá rừng thì vẫn tái diễn như thế này.
Người dân và dư luận cho rằng là.
Cái trách nhiệm đầu tiên thì thuộc về.
Vườn quốc gia Ba Bể.
Bởi đây là cái nơi mà quản lý trực tiếp vườn quốc gia.
Và cái trách nhiệm này.
Thì cũng cần được làm rõ hơn.
Để tránh cái tình trạng là rừng vẫn tiếp tục bị chảy máu.
Thưa quý vị, trong vài ngày qua.
Nhiều người sử dụng ứng dụng nhắn tin.
Trên mạng xã hội Facebook Messenger.
Tại Việt Nam đã trở thành nạn nhân.
Của một loại mã độc đào tiền ảo.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã nhanh chóng khuyến cáo.
Tới đơn vị liên quan.
Về các biện pháp phòng chống mã độc.
Lây lan qua Facebook Messenger tại Việt Nam.
Qua phân tích của Cục An toàn thông tin.
Mã độc đào tiền ảo này.
Lây lan bằng cách gửi đi một tệp tin.
Tên là video_xxx.zip.
Trong đó XXX là các số.
Đây là một tập tin nén, trong đó có chứa tập tin.
Với định dạng mb4.exe.
Khi người dùng bị nhầm tưởng là tập tin.
Hình ảnh video có đuôi kết thúc.
Nên nhấp chuột mở tập tin.
Và máy tính bị nhiễm mã độc.
Nhằm bảo đảm an toàn thông tin.
Và phòng tránh nguy cơ bị mã độc tấn công.
Cục An toàn thông tin khuyến nghị người dùng.
Phải cảnh giác và không mở các tập tin.
Hay đường dẫn lạ được gửi qua Facebook Messenger.
Hay bất kỳ ứng dụng truyền thông nào khác.
Ví dụ Viber.
Thư điện tử.
Nếu người dùng nhận được các thông tin, tập tin hoặc đường dẫn lạ.
Có thể thông báo hoặc gửi thông tin về Cục An toàn thông tin.
Để tổng hợp và phân tích.
Cảnh báo dấu hiệu nguy cơ tấn công mạng mới.
Với người dùng đã bị lây nhiễm mã độc.
Cần cài đặt và cập nhật.
Các phần mềm phòng chống mã độc.
Virus để phát hiện và ngăn chặn.
Loại bỏ mã độc.
Trong trường hợp cần thiết.
Người dùng và các đơn vị có thể liên hệ với Cục An toàn thông tin.
Số điện thoại 024 3943 6684, thư điện tử.
Để được phối hợp hỗ.
Trợ. Trong phần tin quốc tế.
Mỹ Canada sẽ chủ trì hội nghị quốc tế.
Về vấn đề Triều Tiên.
Liên Hợp Quốc gia hạn hoạt động cứu trợ.
Tại Syria tới đầu năm 2015.
Hai nước Mỹ và Canada.
Sẽ đồng chủ trì hội nghị quốc tế.
Về Triều Tiên.
Tại thành phố Vancouver.
vào ngày mười sáu tháng một năm hai nghìn mười tám
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson.
Vừa có chuyến thăm chính thức tới Canada.
Để thảo luận về hội nghị này.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson nhấn mạnh.
Mỹ sẽ tiếp tục chiến dịch gây sức ép với Triều Tiên.
Và gửi đi thông điệp nhất quán.
Về việc sẽ không công nhận Bình Nhưỡng.
Là một quốc gia hạt nhân.
Về phần mình, Ngoại trưởng Canada.
Một giải pháp ngoại giao cho vấn đề Triều Tiên.
Là có thể và cần thiết.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Tillerson.
Tới Canada trên cương vị Ngoại trưởng Mỹ.
Trong khuôn khổ chuyến thăm.
Ông đã có cuộc họp kín với người đồng cấp.
Nước chủ nhà Freeland.
Ủy ban nội các về quan hệ Canada Mỹ.
Và cũng có cuộc nói chuyện riêng.
Với Thủ tướng Canada Justin Trudeau.
Tại cuộc họp với lãnh đạo.
Các cơ quan an ninh các nước.
Thuộc cộng đồng các quốc gia độc lập.
Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đã nêu rõ những quan ngại.
Về việc những kẻ khủng bố.
Quay trở lại khu vực hậu Soviet.
Sau khi bị đánh đuổi khỏi Syri và Iraq.
Trong khi đó, cơ quan an ninh Liên bang Nga.
Cũng cho biết hơn 4.500 người Nga.
Đã ra nước ngoài.
Và gia nhập các nhóm khủng bố.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng.
Tình hình an ninh tại các nước sng.
Đã xấu đi nghiêm trọng.
Afghanistan đã trở thành trung tâm.
Tập trung các phần tử khủng bố.
Khi các đối tượng này di chuyển từ Afghanistan.
Đến Nga và các nước sng.
Dưới vỏ bọc là người tị nạn.
Lao động di cư và khách du lịch.
Cho đến nay, 11 kênh đưa các phần tử khủng bố.
Từ vùng chiến sự ở Syri.
Đến các nước sng.
Đã bị phát hiện và ngăn chặn.
từ năm hai nghìn mười hai
Hơn 1.000 người đã bị xét xử.
Vì tội tổ chức các đường dây đưa người ra nước ngoài trái phép.
Và chỉ trong năm nay.
Nga đã chặn đứng 23 cuộc tấn công khủng bố.
Hội đồng Bảo an vừa.
Gia hạn quyết định cho phép.
Các cơ quan cứu trợ của Liên Hợp Quốc và đối tác.
Được sử dụng các tuyến đường.
Từ Thổ Nhĩ Kỳ và Jordan.
Để vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Cho hàng triệu người ở Syri.
Nghị quyết nhận được 12 phiếu thuận.
Và ba phiếu trắng của Bolivia, Trung Quốc và Nga.
Nghị quyết của Hội đồng Bảo an.
Cũng kêu gọi giới chức Syri.
Đáp ứng mọi yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Về việc vận chuyển hàng cứu trợ cho người dân.
Đang sống tại các khu vực do phe đối lập kiểm soát.
tháng bảy năm hai nghìn mười bốn
Hội đồng Bảo an lần đầu tiên.
Thông qua nghị quyết cho việc sử dụng.
Các tuyến đường vượt qua những chiến tuyến xung đột.
Để vận chuyển hàng cứu trợ cho người dân Syri.
Phía Nga bỏ phiếu trắng.
Vì cho rằng tình hình tại Syri.
Đã thay đổi căn bản trong 3 năm qua.
Và hoạt động viện trợ qua biên giới.
Gây phương hại tới chủ quyền của Syri.
Vì đáng ra các cơ quan viện trợ.
Phải xin phép Damas trước khi chuyển hàng tới Syri.
Hiện có hơn 13 triệu người.
Cần viện trợ nhân đạo tại Syri.
Nghị viện Pháp thông qua.
Luật cấm hoạt động khai thác.
Và sản xuất dầu và khí tự nhiên.
Từ năm hai nghìn.
Tuy nhiên, trong một cuộc biểu quyết mới đây.
Các nghị sĩ Đảng Cộng Hòa.
Phản đối, trong khi các nghị sĩ cánh tả.
Không biểu quyết.
Hiện 99% nhu cầu khí đốt của Pháp.
Phụ thuộc vào nhập khẩu.
Theo quy định mới, chính quyền sẽ không cấp phép mới.
Cho các dự án khai thác nhiên liệu hóa thạch.
Cũng như không gia hạn cho các giấy phép hiện hành.
Sau năm hai nghìn.
Thời điểm mọi hoạt động khai thác loại.
Khoáng sản này ở nước Pháp.
Bao gồm cả phần lãnh thổ lục địa.
Và các lãnh thổ hải ngoại.
Đều phải chấm dứt.
Hiện mỗi năm Pháp khai thác khoảng 815.000 tấn dầu thô.
Tương đương với lượng dầu.
Mà Ả Rập Xê Út khai thác trong vòng vài giờ.
Pháp cũng có kế hoạch.
Từ năm hai nghìn.
Sẽ ngừng bán dầu diesel.
Và xe ô tô chạy bằng dầu.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.